Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng đã tổ chức họp báo giới thiệu về Đại hội đại biểu Đảng bộ Quân đội lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020.
Lãnh đạo Bộ Quốc phòng cho biết, đại hội được tiến hành theo phương châm đoàn kết, trí tuệ, bản lĩnh, dân chủ, kỷ cương.
Với chủ đề xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh tiêu biểu, xây dựng quân đội nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Phấn đấu từ năm 2030, xây dựng quân đội hiện đại, làm nòng cốt xây dựng nền quốc phòng toàn dân, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Góp phần giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước.